Bệnh viện Ca Trung ương cho biết đã thực hiện phẫu thuật tạo hình cao cấp cho hai nữ bệnh nhân được chẩn đoán ung thư vú.
Các ca phẫu thuật đều thành công, bảo đảm về điều trị ung thư, vừa giữ gìn vẻ đẹp cân đối cho người bệnh.
Được biết trước đây, bệnh nhân ung thư vú thường phải cắt bỏ.
Nhưng đây là phương pháp mới mà có thể lấy vạt da cơ mỡ của cơ thẳng bụng để tái tạo bên ngực bị cắt bỏ.
Như vậy, chị em vừa giữ gìn được vòng một mà lại thon gọn vòng hai, giải quyết được cả vấn đề điều trị và vấn đề thẩm mỹ cho phái nữ.
Kỹ thuật tạo hình 3 trong 1 là một thách thức lớn cho các bác sĩ phẫu thuật, đòi hỏi việc chuẩn bị phải cực kỳ công phu, phẫu tích tỉ mỉ và chính xác.
Việc triển khai thành công kỹ thuật này đã cho thấy tiến bộ y khoa trong việc điều trị một loại ung thư chiếm tỷ lệ 9,2% số ca mắc ung thư mới mỗi năm.